Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Chương trình hôm nay Chủ nhật ngày mùng 2 tháng 9 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Người dân thủ đô háo hức chờ đón đoàn thể thao Việt Nam tại sân bay Nội Bài.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ cắt khoản viện trợ 300 triệu đô la Mỹ cho Pakistan.
Nhật Bản lạc quan về việc cải thiện quan hệ với Trung Quốc.
Thưa quý vị, hôm nay, ngày mùng 2 tháng 9, kỷ niệm 73 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngày hai tháng 9 năm 1945, trên lễ đài lớn tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Chủ tịch Hồ Chí Minh thay mặt Chính phủ lâm thời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đọc bản tuyên ngôn độc lập, tuyên bố với quốc dân đồng bào trên cả nước và toàn thể nhân loại trên thế giới.
Bắt đầu từ nay, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã ra đời.
Với ý nghĩa và tầm vóc lớn lao đó, ngày 2 tháng 9, ngày Quốc khánh của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đã trở thành một ngày hội lớn đặc biệt thiêng liêng của toàn dân tộc.
Đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được.
Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc.
Bản tuyên ngôn độc lập ngày 2 tháng 9 năm 1945 đã mở ra một kỷ nguyên mới trên đất nước ta.
Trở thành nhà nước độc lập đầu tiên trong hệ thống thuộc địa thế giới.
Thiết lập chính quyền công nông đầu tiên ở khu vực Đông Nam châu Á.
Trong suốt 73 năm qua, những tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong bản tuyên ngôn độc lập.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945 trở thành sức mạnh to lớn của toàn dân tộc Việt Nam.
Đưa đất nước vượt qua nhiều khó khăn, thách thức, giữ vững độc lập chủ quyền, xây dựng và phát triển.
Đạt được nhiều thành tựu quan trọng trên hầu hết các lĩnh vực.
Ngày 2 tháng 9 năm 2018, kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh Việt Nam.
Mỗi người Việt Nam dù đang bất kỳ nơi đâu cũng.
Không khỏi xúc động bồi hồi khi nhớ lại khí thế đầy hào hùng, sôi sục và náo nức của những ngày đầu cách mạng.
Đặc biệt là ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 1945 lịch sử.
Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Lãnh đạo các nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Vương quốc Campuchia, Cộng hòa Cuba, Liên bang Nga, Cộng hòa Singapore, Vương quốc Thái Lan.
Đã có điện và thư mừng gửi lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Quốc hội Việt Nam.
Trong điện mừng, lãnh đạo các nước đều bày tỏ vui mừng và đánh giá cao những thành tựu mà Việt Nam đạt được thời gian qua.
Bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam nhất định sẽ sớm thực hiện mục tiêu xây dựng nhà nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Các nước coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam, sẵn sàng cùng với Việt Nam thúc đẩy quan hệ.
Đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, phát triển ổn định, lành mạnh và bền vững.
Thưa quý vị, đã 73 năm nước Việt Nam hoàn toàn độc lập.
Cũng là 73 năm người dân Việt Nam nỗ lực hết mình trong công cuộc gìn giữ và dựng xây đất nước.
Và đội ngũ đã, đang và sẽ góp phần không nhỏ vào sự phát triển toàn diện của đất nước, đó chính là thế hệ trẻ.
Mang sức trẻ và lòng nhiệt thành, tình yêu với quê hương đất nước.
Thế hệ tương lai sẽ nối tiếp cha ông, xây dựng đất nước Việt Nam ngày một giàu đẹp hơn.
Chúng tôi đã có mặt trong buổi lễ chào cờ của các bạn sinh viên Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Nhìn những gương mặt rạng rỡ nhưng không thiếu vắng sự tự hào ấy.
Chắc hẳn những bạn trẻ tại đây đều đang chất chứa rất nhiều niềm vui và những cảm xúc.
Khi đứng trước lá cờ Tổ quốc thiêng liêng đặc biệt trong dịp kỷ niệm Quốc khánh này.
Cảm xúc của em khi mà đứng dưới lá cờ Tổ quốc để chào cờ vào mỗi thứ hai đầu tuần ấy.
Thì thứ nhất là em cảm.
Rất là tự hào và em rất là cảm giác khi mà được cái hô chào cờ chào và hát quốc ca.
Thì điều đấy em cảm giác cảm xúc của em nó dâng trào mỗi khi mà được đứng dưới lá cờ Tổ quốc để chào cờ ạ.
Dưới ánh nắng vàng của buổi sớm đầu thu, ngay từ 7 giờ sáng.
Từng đoàn người đã cùng xếp hàng ngay ngắn, đứng chờ trước lối vào viếng lăng Chủ tịch.
Là ngày lễ thiêng liêng, đáng tự hào của đất nước.
Những người viếng lăng hôm nay.
Không chỉ có các cựu chiến binh.
Những người anh hùng đã dành cả thời trai trẻ cho nền độc lập, tự do của Tổ quốc.
Mà còn có cả những người con từ khắp các xẻo đất xa xôi.
Tất cả đều mang trong mình sự tri ân sâu sắc.
Cùng niềm tự hào mãnh liệt với những trang sử hào hùng của dân tộc trong ngày lễ lớn.
Hàng năm thì chúng tôi đưa các em học sinh có thành tích xuất sắc nhất của nhà trường đến để trao học bổng.
Và báo công dâng Bác tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mỗi một lần đến thì cảm xúc vẫn nguyên vẹn như những lần đầu tiên, chúng tôi vô cùng xúc động.
Các em học sinh cũng như các thầy cô giáo trong nhà trường thể hiện tình yêu Tổ quốc giản dị bằng việc.
Là mỗi một người đều sống và làm việc có trách nhiệm với công việc của mình.
Hay là mỗi một học sinh đều cố gắng hết sức trong việc rèn luyện tu dưỡng đạo đức.
Cũng như là có thành tích học tập thật là tốt để có thể tặng niềm vui cho bạn bè, cho cha mẹ, người thân, thầy cô.
Hôm nay là ngày 2 tháng 9.
Là ngày Quốc khánh của Việt Nam.
Và nhân ngày này em đã nhớ về những cái hy sinh của cha ông ta thế hệ trước.
Đóng góp cho nền độc lập và tự do của Việt Nam.
Và là một người trẻ thì em mong muốn là.
Mình mai sau sẽ thành một công dân tốt và có công lao đóng góp cho xã hội ạ.
Mãi khắc ghi từng lời Bác dạy.
Trong những ngày Quốc khánh đặc biệt này.
Mỗi bạn trẻ như trào dâng sự xúc động, tự hào về Tổ quốc thiêng liêng.
Để với sức trẻ.
Và lòng nhiệt thành.
Chúng ta tin rằng thế hệ tương lai sẽ tiếp bước cha ông.
Gây dựng một Việt Nam hòa bình ngày càng sâu đẹp.
Thưa quý vị, ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 không chỉ có ý nghĩa thiêng liêng đối với mỗi người dân Việt Nam.
Mà đây cũng là một ngày đặc biệt đối với nhiều người nước ngoài khi đến với nước ta.
Trong ngày đặc biệt thiêng liêng của đất nước hôm nay.
Cũng đã có nhiều người nước ngoài tại thủ đô Hà Nội bày tỏ những cảm xúc về ngày Tết độc lập của nước ta.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận của chúng tôi.
Ông Mathieu, người Pháp, hiện đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Với ông, Việt Nam như quê hương thứ hai.
Trong ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ông cùng những người bạn Việt Nam hòa vào dòng người đón chào ngày Quốc khánh.
Đây cũng là dịp để ông hiểu hơn về đất nước và người dân Việt Nam qua những câu chuyện lịch sử.
không khí ngày quốc khánh thật tuyệt vời
Không khí ngày Quốc khánh thật tuyệt vời.
Mọi người đều ra đường và rất vui vẻ.
Đường phố ngập tràn những lá cờ.
Sáng nay tôi đã gặp nhiều người mặc áo đỏ sao vàng.
Chúng tôi bày tỏ tình yêu với Việt Nam bằng những công việc từ thiện.
Trước khi đến Việt Nam, tôi đã biết đến Chủ tịch Hồ Chí Minh, ông nổi tiếng khắp thế giới.
Đến Việt Nam, chúng tôi cảm nhận rõ hơn sự kính trọng mà mọi người dân Việt Nam dành cho Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mọi người gọi ông bằng cái tên gần gũi là Bác Hồ.
Tôi cũng thêm yêu mến Việt Nam và kính trọng Bác Hồ.
Trong ngày Quốc khánh của Việt Nam, nhiều người nước ngoài đã đến viếng Lăng Bác.
Đây là dịp để họ tỏ lòng ngưỡng mộ vị lãnh tụ của Việt Nam, người mà họ đã được biết đến trong nhiều năm qua.
Thật là vui khi chứng kiến mọi người đưa gia đình đi chơi ở đây.
Ở Australia, chúng tôi không có ngày quốc khánh.
Chúng tôi chỉ có ngày nước Úc vào 26 tháng 1.
Trong ngày đó, chúng tôi ăn uống và ra biển chơi.
Lúc đó là mùa hè.
Mọi người nghỉ ngơi.
Ở Việt Nam, trong ngày hôm nay, chúng tôi được thấy mọi người mặc đẹp đi viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thật cảm động.
Không khó để nhận ra rất nhiều người nước ngoài đang tham gia vào những hoạt động kỷ niệm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hay chỉ đơn giản là ngắm nhìn khung cảnh ngày Tết độc lập của Việt Nam.
Những bạn bè quốc tế khi đến Việt Nam, bên cạnh công việc, họ luôn muốn tìm hiểu và khám phá đất nước và con người Việt Nam qua những dấu ấn lịch sử.
Ngày Quốc khánh chính là dịp để họ cảm nhận rõ nhất lịch sử Việt Nam qua trải nghiệm của chính mình.
Hôm nay là ngày Tết độc lập của Việt Nam.
Tôi biết Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dẫn dắt thành công để Việt Nam có ngày hôm nay.
Tôi còn biết là ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc tuyên ngôn độc lập.
Tất cả mọi người đều xứng đáng được tự do.
Nhân dân Việt Nam đã đấu tranh để giành tự do và đạt.

Đất nước tôi, ngày lễ như thế.
Này là dịp để bày tỏ nét văn hóa của dân tộc và những giá trị đã đạt được của đất nước.
Năm 2017, Việt Nam đón được 12,9 triệu lượt khách quốc tế.
Năm 2018 tăng 26 đến 27%.
Với số lượng khách nước ngoài đến Việt Nam lớn như vậy.
Nét đẹp của Việt Nam, đặc biệt là lịch sử, sẽ được bạn bè Nam Châu kể lại cho người thân sau mỗi chuyến đi.
Trong những ngày lễ lớn như ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tình cảm của những người bạn nước ngoài sẽ là cầu nối.
Để Việt Nam đến gần hơn với những người dân trên thế giới.
Thưa quý vị, chiều ngày 1 tháng 9, lễ khánh thành Bảo tàng Hồ Chí Minh tại.
Bản Đông, tỉnh Phichit, cách thủ đô Bangkok, Thái Lan khoảng 350 km về phía bắc.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi những hình ảnh do phóng viên Báo Nhân dân thường trú tại Thái Lan ghi nhận.
Tại lễ khánh thành, Đại sứ Nguyễn Hải Bằng cho biết, trong thời gian hoạt động cách mạng từ tháng 7 năm 1028 đến cuối năm 1929 ở Thái Lan.
Để chuẩn bị cho việc thành lập một đảng chân chính lãnh đạo cách mạng Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dừng chân tại tỉnh Phichit khoảng 2 tuần và người để lại dấu ấn không phai mờ đối với nhân dân địa phương, nhất là bà con Việt kiều.
Qua các cuộc tiếp xúc, người vận động cộng đồng kiều bào đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau, tích cực học chữ Việt và chữ Thái.
Xóa bỏ nạn mù chữ trong kiều bào, đoàn kết hữu nghị với nhân dân địa phương, tôn trọng phong tục tập quán và luật pháp sở tại.
Để người dân Thái hiểu và có cảm tình với cách mạng Việt Nam. Hôm nay tôi vô cùng xúc động và vinh dự được thay mặt cho nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Có mặt chiều nay để bày tỏ lòng biết ơn và sự cảm kích của Việt Nam đối với lại nhân dân tỉnh Phichit nói riêng và các tỉnh có đóng góp nói chung. Với sự đồng tình và ủng hộ của chính phủ Hoàng gia Thái Lan, tỉnh Phichit và các tỉnh bạn bè xung quanh đã bỏ rất nhiều công sức.
Tiền của để cho chúng ta có một công trình văn hóa bảo tàng Bản Đông Hồ Chí Minh như ngày hôm nay.
Bảo tàng Hồ Chí Minh cùng với khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh nằm trong khuôn viên Trung tâm Hữu nghị Thái Lan Việt Nam ở tỉnh Phichit.
Rộng 6.400 m hai, được khởi công xây dựng từ tháng 12 năm 2013.
Với số tiền đầu tư hơn 30 triệu bạt, khoảng.
Tỷ đồng, hoàn toàn do chính quyền Thái Lan đầu tư.
Bảo tàng gồm hai tầng, trưng bày một số hiện vật được phục dựng lại.
Cũng như các hình ảnh về Bác Hồ trong quãng thời gian sinh sống tại Thái Lan cũng như về mối quan hệ giữa hai nước.
Thưa quý vị, 73 năm trước, Cách mạng tháng 8 thành công, lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Chính quyền cách mạng vừa ra đời đã phải đối mặt với muôn vản khó khăn và thử thách.
Nhưng đã vượt qua được tất cả và nhanh chóng trưởng thành, khẳng định được uy tín, vai trò.
Và vị thế của mình trong lòng dân.
Nhờ đâu mà chính quyền mới đó lại được nhân dân hết lòng tin yêu và ủng hộ đến vậy?
Để hiểu thêm về vấn đề này, mời các đồng chí, quý vị và các bạn theo dõi một phóng sự ngắn sau đây của truyền hình nhân dân.
Sau ngày tuyên bố độc lập, chính quyền non trẻ của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa vừa mới ra đời.
Ngay lập tức phải đương đầu với muôn vàn khó khăn.
Quốc khố trống rỗng, ba thứ giặc đói, giặc dốt, giặc ngoại xâm.
Cùng lúc bùa vây, đe dọa nền độc lập vừa mới có được.
Muốn đối phó hiệu quả thì phải có một chính quyền đủ mạnh với những người cầm lái trong bộ máy từ trên xuống dưới.
Có tài trí để treo lái con thuyền cách mạng vượt qua những thử thách trở ngại lớn đó.
Đồng thời phải có đạo đức để thu phục được sự ủng hộ của dân chúng.
Vì thế, người đứng đầu chính phủ lúc đó là Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Chính phủ, từ toàn quốc cho đến các làng.
Đều là công bộc của dân.
Nghĩa là để gánh vác việc chung cho dân.
Chứ không phải để đè đầu dân như trong thời kỳ dưới quyền thống trị của Pháp, Nhật.
Nhà nước của dân, do dân và vì dân là Bác Hồ đặt ra ngay từ khi vừa mới thành lập chính quyền nhà nước sau Cách mạng Tháng Tám.
Và theo bác thì nó chỉ tập trung trong một cái điểm rất cơ bản thôi.
Nhà nước này là nhà nước phục vụ dân.
Chứ không phải để.
Cai trị dân.
Đấy là khác về bản chất so với nhà nước trước đây.
Bác ấy nhấn mạnh là.
Có lợi cho dân thì ta phải hết sức làm.
Và việc gì hại đến dân.
Thì ta phải hết sức tránh.
Đấy chính là bản chất.
Của nhà nước, của dân, do dân, vì dân.
Để có người tài đức.
Giúp cho chính quyền phục vụ nhân dân.
Thay mặt chính phủ lâm thời lúc đó.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nhắc nhở.
Các ủy ban nhân dân làng, phủ.
Là hình thức chính phủ địa phương.
Phải chọn trong những người có công tâm.
Sốt sắng với quyền lợi dân chúng.
Có năng lực làm việc.
Được đông đảo dân làng tín nhiệm.
Không thể nhờ tiền tài.
Hay một thế lực gì khác.
Mà chui vào lọt các ủy ban đó.
Đồng thời yêu cầu cán bộ các ngành.
Tiến cử người tài đức.
Và kêu gọi những người có đủ tài đức.
Ra gánh vác việc nước.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là người đầu tiên làm việc đó.
Bác đã làm như vậy.
Một số nhân vật nổi biết.
Tiếng lúc bấy giờ.
Ví dụ cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Cụ Bùi Bằng Đoàn.
Là những nhân sĩ trí thức cũ.
Mà được nhân dân biết đến.
Và tin yêu.
Thì chính Bác Hồ.
Là mời các cụ đó.
Vào tham gia chính phủ cách mạng.
Ngay từ đầu.
Các cụ chưa phải những nhà cách mạng.
Luật sư Phan Anh của chúng ta cũng vậy.
Ông không phải là một nhà cách mạng.
Là một trí thức yêu nước.
Nhưng được nhân dân hiểu biết.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã trân trọng mời luật sư Phan Anh.
Tham gia chính phủ.
Nhờ có nhiều người tài đức tham gia chính quyền.
Giúp đất nước.
Nên chính quyền cách mạng non trẻ.
Dù còn nhiều khiếm khuyết.
Đã nhanh chóng trưởng thành.
Được nhân dân hết lòng.
Hết sức ủng hộ.
Sẵn sàng đóng góp sức người.
Để bảo vệ.
Chính phủ phát động tuần lễ vàng.
Kêu gọi người dân đóng góp vào ngân sách nhà nước.
Để có nguồn lực tài chính cho bộ máy hoạt động.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Đã được nhân dân quyên góp tổng cộng 20 triệu đồng.
Và 370 kg vàng.
Riêng gia đình đại tư sản Trịnh Văn Bô.
Ủng hộ chính phủ 5.147 lượng vàng.
Tương đương với 2 triệu đồng Đông Dương thời giá lúc đó.
Nếu chính quyền không được người dân thật sự tin tưởng.
Thì làm sao có được sự ủng hộ.
To lớn đó.
Đó là một trong những nguyên nhân cực kỳ quan trọng.
Tập hợp được sức dân.
Để phát huy được sức dân.
Để nhân dân đồng hành với Đảng, với chính quyền trong việc.
Giữ chính quyền non trẻ.
Đó là một cái động lực.
Là cái sức mạnh.
Để tạo ra cái nguồn lực.
Chiến thắng trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược và chống đế quốc Mỹ sau này.
Chính quyền các cấp của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa lúc đó.
Đã sớm khẳng định được uy tín.
Đã tập hợp được sức mạnh toàn dân tộc.
Thống nhất ý chí muôn người như một.
Làm nên những chiến công hiển hách.
Đưa kháng chiến kiến quốc.
Đi đến thành công.
Trọng dụng người tài đức.
Bố trí những người có năng lực.
Được nhân dân tín nhiệm vào bộ máy lãnh đạo các cấp.
Để xây dựng một chính quyền của dân.
Được dân ủng hộ.
Là bài học quý giá.
Và là yếu tố cốt lõi trong xây dựng chính quyền.
Từ ngày đầu dựng nước.
Bài học đó.
Vẫn vẹn nguyên.
Tính thời.
Sự. Tiếp nối.
Trình, người dân thủ đô háo hức chờ đón đoàn thể thao Việt Nam.
Tại sân bay Nội Bài.
Thưa quý vị, sau hành trình tranh tài đầy ấn tượng.
Và ghi dấu ấn trong lòng người hâm mộ.
Thể thao nước nhà.
Chiều nay, đoàn thể thao Olympic Việt Nam đã lên đường trở về nước.
Ngay từ sớm, rất nhiều cổ động viên.
Người hâm mộ thể thao nước nhà.
Đã có mặt tại sân bay Nội Bài.
Để chào đón các vận động viên.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những hình ảnh do phóng viên thời sự truyền hình nhân dân ghi nhận.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang đứng ở cổng sân bay Nội Bài.
Và tại đây thì từ rất sớm đã có rất nhiều các cổ động viên người hâm mộ.
Chuẩn bị cờ.
Cũng như là băng rôn khẩu hiệu để.
Chào đón các cầu thủ cũng như các vận động viên của chúng ta.
Và không khí ở đây càng ngày càng sôi động.
Tất cả đã được những người hâm mộ chuẩn bị rất kỹ càng.
Để chào đón các vận động viên Olympic Việt Nam về nước.
Việt Nam vô địch! Việt.
Vô địch Việt.
Nam vô địch.
Mặc dù thời tiết có mưa nhẹ.
Và đoàn thể thao Việt Nam về nước đúng vào kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tuy nhiên vẫn có hàng nghìn người hâm mộ có mặt tại sân bay.
Tôi yêu ông Park.
Và tôi tự hào và rất khâm phục.
Đội tuyển Việt Nam.
Các cháu đã làm hết sức mình.
Để được có chiến thắng như hôm nay.
Thôi thì dân tộc Việt Nam ơi.
Thắng không kiêu, bại không nản.
Rất tự hào dân tộc mình.
Để các cháu có những cái lòng nhiệt huyết và cái phấn đấu ở những giải tiếp theo.
Dù đoàn thể thao của chúng ta chỉ xếp hạng thứ 17 chung cuộc.
Với 4 huy chương vàng.
Nhưng các vận động viên đã chiến đấu, cống hiến hết mình.
Vì nền thể thao nước nhà.
Đặc biệt ở bộ môn bóng đá nam.
Lần đầu tiên chúng ta lọt vào vòng bán kết của một kỳ Á vận hội ASEAN.
Trở thành một trong bốn đội bóng mạnh nhất châu lục.
Chính vì vậy, trong lòng người hâm mộ.
Các vận động viên Việt Nam đã là những người hùng của dân tộc.
Các cầu thủ chúng ta chơi rất hay.
Mặc dù chúng ta không giành được huy chương đồng nhưng mà chúng ta đã.
Giành được một huy chương còn lớn hơn cả huy chương đồng và huy chương vàng, đó là.
Một huy chương trong lòng người hâm mộ.
Chúng ta thua.
Chúng ta làm anh hùng.
Và anh hùng sẽ có ngày lên ngôi vua.
Như những gì mà Hàn Quốc đã làm.
Trong trận chiến thắng 2-1 trước Nhật Bản.
Vào khoảng 14 giờ chiều nay.
Chuyến bay đưa các vận động viên đoàn thể thao Olympic Việt Nam.
Đã hạ cánh tại sân bay Nội Bài.
Và đoàn tiếp tục di chuyển đến sân vận động Mỹ Đình.
Nơi sẽ diễn ra buổi lễ tự hào Việt Nam.
Nhằm tôn vinh những thành tích của đoàn.
trong kỳ Á vận hội ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tại trạm dừng nghỉ Tam Kỳ.
Km 67 một trăm linh.
Thuộc thôn Đông Hành, xã Tam Ngọc.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với các địa phương liên quan.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng phát biểu chỉ đạo.
Và phát lệnh thông xe.
Chính thức đưa toàn tuyến cao tốc này vào khai thác.
Tham dự buổi lễ còn có đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành.
Các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và thành phố Đà Nẵng.
Cùng đông đảo người dân địa phương.
được khởi công xây dựng ngày mười chín tháng năm năm hai nghìn mười
Tuyến cao tốc này dài gần 140 km.
Đi qua địa phận thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam và tỉnh Quảng Ngãi, được thiết kế theo tiêu chuẩn kỹ thuật đường cao tốc loại A.
Quy mô giai đoạn 1 là 4 làn xe.
Tốc độ thiết kế 120 km một giờ.
Bề rộng nền đường 24,25 m.
Với tổng mức đầu tư hơn 34.500 tỷ đồng, tương đương hơn 1,64 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực của Bộ Giao thông Vận tải.
Đúng dịp kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho rằng.
Việc thông xe tuyến đường cao tốc này có ý nghĩa hết sức quan trọng.
đối với sự phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của khu vực miền Trung. Dự án tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi khẳng định quyết tâm của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ trong việc đẩy mạnh cái lộ trình để nối thông cái tuyến cao tốc Bắc Nam. Đây là một cái tuyến đường huyết mạch chiến lược góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia và góp phần thúc đẩy cái phát triển kinh tế xã hội của đất nước chúng ta.
Thời kỳ đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo chủ đầu tư.
Khẩn trương hoàn thành các công trình phụ trợ, thường xuyên bảo trì để khai thác có hiệu quả.
Và bảo đảm an toàn giao thông trên toàn tuyến.
Thưa quý vị, dịp lễ mùng 2 tháng 9 năm nay cũng là lúc vừa qua một đợt mưa lũ kéo.
vì vậy các bộ phòng an ninh đã đưa tuyến đường cao tốc đà nẵng
Cùng với các lực lượng tham gia phòng chống bão, người dân cũng luôn chứng kiến hình ảnh.
Những chiến sĩ cảnh sát giao thông thủ đô xuống đường làm nhiệm vụ, góp phần bảo đảm giao thông được thông suốt, an toàn.
Đồng chí Vương Đình Hưng là cán bộ phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Biết rõ trong ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, lượng người đổ về lăng viếng Bác đông hơn so với ngày thường.
Nên anh đã đề xuất với lãnh đạo phường huy động các đoàn viên thanh niên mở bãi trông xe.
Hỗ trợ người dân có chỗ gửi đảm bảo an toàn.

Phục vụ nhân dân là một niềm.
những người có hoàn toàn được phục vụ nhân dân là một niềm vinh dự tự hào
Cảnh khó khăn như anh cũng không ít tại các thành phố lớn.

Về chơi hoặc là cắm ở các cơ quan.
Thì nó sẽ là thu nhập nó cao hơn một chút.
Đây chỉ là ba trong số rất nhiều người Việt Nam đi làm trong những ngày nghỉ lễ.
Mặc dù chỉ có những đóng góp nhỏ, nhưng những người không nghỉ lễ đã đem lại niềm vui và niềm tin cho mọi người.
Không chỉ trong ngày Quốc khánh.
Những đóng góp lặng thầm ấy dường như đang làm cuộc sống thêm phần rực rỡ.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ Quốc khánh năm nay kéo dài 3 ngày.
Nên lượng khách đổ về khu du lịch quốc gia Sapa cũng tăng cao đột biến.
Để đáp ứng nhu cầu tham quan nghỉ dưỡng của du khách.
Ubnd huyện Sapa đã tổ chức nhiều chương trình đặc sắc thể hiện đậm đà bản sắc dân tộc.
Tạo ấn tượng đậm sâu trong lòng du khách.
Một trong những hoạt động văn hóa đặc sắc trong dịp nghỉ lễ lần này được Ủy ban nhân dân huyện Sapa tổ chức.
Đó là lễ hội mùa thu với nhiều hoạt động hấp dẫn như chương trình biểu diễn hoạt động đường phố.
Và tái hiện hoạt động văn hóa dân tộc vùng cao.
Lễ hội trên mây, ngày mùa trên danh thắng ruộng bậc thang Sapa.
Đã mang lại nhiều cảm xúc cho du khách. Vui lắm, nói chung là cực kỳ là vui. Hôm nay là thấy đông người, mọi người đều vào hòa vào cái không khí của cái tiết trời mùa thu hôm nay.
Để bảo đảm an toàn và đáp ứng đầy đủ các nhu cầu của du khách.
Huyện Sapa cũng bố trí nhiều lực lượng tham gia hỗ trợ phân luồng giao thông.
Hướng dẫn tư vấn các địa điểm du lịch cho du khách.
Niêm yết giá tại các nhà hàng khách sạn không để tình trạng tăng giá xảy ra.
Ngoài các hoạt động huy động đoàn viên thanh niên tham gia phân làn đường.
Cũng như là vệ sinh môi trường, rồi thì bóc dỡ quảng cáo.
Trong cái lễ hội mùa thu năm nay thì huyện đoàn đã huy động đoàn viên thanh niên.
Tham gia một cái hoạt động đó là tái hiện các cái văn hóa của các dân tộc Sapa.
Trong đó thì chủ đạo đó là các hoạt động về văn hóa, văn nghệ.
Tái hiện các trò chơi dân gian.
Như là ném pao, ném còn, đi cà kheo, rồi bịt mắt đánh trống.
Theo dự kiến, kỳ nghỉ lễ lần này Sapa sẽ đón khoảng 50.000 du khách.
Nâng tổng số du khách đã đón từ đầu năm lên trên 1,6 triệu lượt.
Đạt doanh thu về du lịch dịch vụ trên 2.000 tỷ đồng.
Thông qua kỳ nghỉ lễ lần này, với các hoạt động văn hóa văn nghệ đặc sắc.
Huyện Sapa mong muốn phát huy giá trị văn hóa truyền thống.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của khu du lịch quốc gia Sapa.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ cắt khoản viện trợ 300 triệu đô la Mỹ cho Pakistan.
Nhật Bản lạc quan về việc cải thiện quan hệ với Trung Quốc.
Thưa quý vị, quân đội Mỹ đã đưa ra quyết định cuối cùng.
Hủy bỏ viện trợ trị giá 300 triệu đô la Mỹ cho Pakistan.
Đây là khoản viện trợ mà Mỹ đã chỉ hoãn trước đó.
Do Pakistan đã thiếu kiên quyết khi đối phó với các tay súng tại nước này.
Người phát ngôn Lầu Năm Góc, Đại tá Connie Faulkner cho biết.
Do Pakistan thiếu hành động kiên quyết trong việc ủng hộ chiến lược Nam Á.
Khoản tiền 300 triệu đô la Mỹ còn lại đã được đưa vào chương trình mới.
Ông Fortner nói thêm rằng Lầu Năm Góc có ý định chi khoản tiền này.
Vào các ưu tiên khẩn cấp khác nếu được Quốc hội thông qua.
Theo ông Fortner, Quốc hội Mỹ cũng đã cắt khoản viện trợ 500 triệu đô la Mỹ.
Cho Pakistan vào đầu năm hai nghìn.
Nâng tổng số tiền viện trợ bị cắt lên tới 800 triệu đô la Mỹ.
Đầu năm nay, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đình chỉ các khoản viện trợ cho Pakistan.
Khi cáo buộc Pakistan nhận các khoản viện trợ của Mỹ.
Nhưng vẫn trao nơi ẩn nấu an toàn cho những tay súng tham gia vào cuộc chiến tại Afghanistan.
Kể từ năm 2002, Mỹ đã viện trợ Pakistan hơn 33 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó có hơn 14 tỷ đô la Mỹ cho quỹ hỗ trợ liên quân CSF.
CSF là chương trình của Bộ Quốc phòng Mỹ nhằm trả lại chi phí phát sinh cho các đồng minh.
Trong quá trình các nước này hỗ trợ hoạt động chống lực lượng nổi dậy.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vừa bày tỏ lạc quan về việc cải thiện quan hệ với Trung Quốc.
Và nhấn mạnh rằng mối quan hệ giữa Tokyo và Bắc Kinh đã trở lại chiều hướng bình thường.
Trong cuộc phỏng vấn đăng trên tờ Sankei của Nhật Bản số ra ngày hôm nay.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cho biết quan hệ giữa Nhật Bản và Trung Quốc đang được cải thiện.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Abe cũng bày tỏ hy vọng sẽ sớm tới thăm Trung Quốc.
Và mời Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thăm Nhật Bản.
Hiện có tin cho biết.
Nhật Bản và Trung Quốc đã nhất trí về lịch trình chuyến thăm Trung Quốc của Thủ tướng Abe vào tháng 10 tới.
Nếu kế hoạch này được thực hiện, ông Abe sẽ trở thành thủ tướng Nhật Bản đầu tiên tới thăm Trung Quốc kể từ năm 2000.
Cũng trong bài phỏng vấn, Thủ tướng Abe đã đề cập tới vấn đề công dân Nhật Bản bị bắt cóc ở Triều Tiên.
Ông khẳng định Tokyo luôn muốn thảo luận với Bình Nhưỡng để tìm ra giải pháp cho vấn đề này.
Malaysia vừa cho biết sẽ tiếp tục thương lượng về Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Cho đến khi các điều khoản trong văn kiện này không gây bất lợi cho Malaysia.
Hãng tin Bernama dẫn lời Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad nhấn mạnh.
Nước này đã nghiên cứu kỹ lưỡng CPTPP thông qua các cuộc họp với giới chuyên gia trong thời gian qua.
Và nhận thấy nhiều điểm bất lợi cho nỗ lực phát triển đất nước.
Theo ông Mahathir, CPTPP bao gồm cả những nước phát triển và đang phát triển.
Nên sẽ không công bằng nếu các nước thành viên áp dụng những điều khoản giống nhau.
Nhà lãnh đạo Malaysia nhấn mạnh.
CPTPP cần phải có sự đối xử đặc biệt đối với những nước kém phát triển hơn.
Trong vài tuần trở lại đây, việc phê chuẩn CPTPP được đánh giá là một trong những vấn đề quan trọng nhất.
Đối với giới chức Malaysia.
Các nguồn tin cho biết hiện một số bộ trưởng trong nội các ủng hộ hiệp định.
Trong khi một số khác vẫn phản đối.
Liên quan đến vụ tấn công đại sứ quán Mỹ bằng súng tại Thổ Nhĩ Kỳ hồi tháng trước.
Hãng thông tấn chính thức Anadolu của Thổ Nhĩ Kỳ vừa cho biết.
Ba đối tượng nữa đã bị bắt do tình nghi dính líu đến vụ tấn công này.
Theo nguồn tin của hãng thông tấn Anadolu của Thổ Nhĩ Kỳ.
Một tòa án đã ra lệnh bắt giam những người này để chờ xét xử.
Cùng ngày, ba người khác bị bắt giam trước đó cũng bị tình nghi liên quan tới vụ tấn công trên đã được trả tự do.
Tuy nhiên, những người này vẫn chịu sự quản lý của tòa án và phải trình diện đều đặn với nhà chức trách.
Ngày 20 tháng 8 vừa qua, một số đối tượng chạy xe qua Đại sứ quán Mỹ tại Ankara đã xả súng vào tòa nhà.
Ba viên đạn đã găm vào cổng đại sứ quán và một cửa sổ.
Không có ai bị thương trong vụ việc này.
Nhà chức trách cho biết hai trong số những kẻ tấn công đã bị bắt và nhận tội.
Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ đã lên án vụ tấn công trên là một âm mưu nhằm gây bất ổn định ở nước này.
Đồng thời khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ là một quốc gia an toàn và mọi phái đoàn ngoại giao tại nước này đều được bảo đảm về mặt pháp luật.